Tập trung xây dựng thể chế, tạo hành lang pháp lý cần thiết cho công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, vi phạm pháp luật, đẩy mạnh thực hiện các chiến lược, chương trình quốc gia về phòng chống tội phạm, phòng chống ma túy, phòng chống mua bán người, đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phòng chống cháy nổ. Theo đó, đã đạt nhiều kết quả quan trọng.
tập trung xây dựng thể chế tạo hành lang pháp luật để mạnh thực hiện các chiến lược chương trình quốc gia về phòng chống tội phạm vi phạm pháp luật để mạnh thực hiện các chiến lược chương trình quốc gia về phòng chống tội phạm vi phạm pháp luật để mạnh thực hiện các chiến lược

Buôn lậu, gian lận thương mại, sản xuất buôn bán hàng giả, hàng cấm, góp phần răn đe vi phạm.
Công tác đấu tranh với tội phạm ma túy đạt được kết quả rõ nét.
Trong đó đã phát hiện, triệt phá nhiều đường dây sản xuất, mua bán, vận chuyển ma túy xuyên quốc gia.
Thu giữ số lượng lớn ma túy đặc biệt lớn, trên 6 tấn ma túy tổng hợp.
Đã phát hiện triệt phá nhiều vụ tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Nhất là các vụ lừa đảo, cờ bạc, cá độ bóng đá qua mạng internet với số tiền lên đến hàng nghìn tỷ đồng.
Với kết quả đó, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định kết quả công tác phòng chống tội phạm vi phạm pháp luật năm hai nghìn.
Đã góp phần giữ vững ổn định chính trị, bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Phục vụ thực hiện có hiệu quả các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, đối ngoại của đất nước.
Bên cạnh những kết quả đạt được, Bộ trưởng Tô Lâm cũng thẳng thắn chỉ ra một số tồn tại, hạn chế.
Mặc dù đã có nhiều nỗ lực, cố gắng, nhưng tình hình tội phạm và vi phạm pháp luật vẫn diễn biến phức tạp.
Số vụ phạm pháp hình sự tuy giảm nhưng vẫn xảy ra những vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Nhất là các vụ giết người với những hành vi gây án dã man tàn bạo, tội phạm xâm hại trẻ em.
Tội phạm có tổ chức, núp bóng doanh nghiệp, hoạt động tín dụng đen, tình trạng tham nhũng vặt.
Trong giải quyết các thủ tục hành chính công gây bức xúc cho người dân và doanh nghiệp.
Các đường dây mua bán vận chuyển ma túy xuyên quốc gia hoạt động mạnh.
Lợi dụng Việt Nam là địa bàn trung chuyển ma túy đi nước thứ ba.
Số người nghiện ma túy ở trong nước tiếp tục gia tăng, gây áp lực lớn, làm phát sinh tội phạm và tệ nạn xã hội.
Tội phạm vi phạm pháp luật do người nước ngoài gây ra tại Việt Nam có chiều hướng gia tăng.
Về phương hướng nhiệm vụ năm 2020, Bộ trưởng Tô Lâm cho biết.
Trên cơ sở dự báo tình hình tội phạm và vi phạm pháp luật sẽ tiếp tục diễn biến phức tạp, áp lực ngày càng gia tăng.
Chính phủ đã tập trung chỉ đạo thực hiện các nhiệm vụ giải pháp trọng tâm như.
Tiếp tục thực hiện có hiệu quả các chỉ thị nghị quyết của Trung ương Đảng, Quốc hội.
Nhằm phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị và toàn dân trong công tác phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật.
Xác định rõ trách nhiệm cụ thể của từng cấp, từng ngành gắn với trách nhiệm của người đứng đầu trong công tác này.
Đẩy mạnh việc thực hiện và hoàn thiện thể chế, cơ chế, chính sách pháp luật liên quan đến công tác phòng chống tội phạm, vi phạm pháp luật.
Tháo gỡ những khó khăn vướng mắc, góp phần nâng cao hiệu quả công tác phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật.
Tổ chức tốt công tác nắm, phân tích, dự báo sát tình hình thế giới khu vực, kịp thời tham mưu đề xuất các chủ trương, các giải pháp.
Nhằm góp phần bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn môi trường hòa bình, ổn định để phát triển kinh tế của xã hội.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn các sự kiện lớn của đất nước, nhất là Đại hội Đảng các cấp tiến tới Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Các sự kiện đối ngoại trong năm Việt Nam đảm nhận vai trò chủ tịch ASEAN.
Ngoài ra, còn có 6 nhiệm vụ quan trọng khác được Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Trong đó, coi trọng làm tốt công tác phòng ngừa tội phạm với mục tiêu làm giảm tội phạm so với năm 2018.
Kết hợp chặt chẽ với công tác phòng ngừa xã hội và phòng ngừa nghiệp vụ, xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc rộng khắp trên các tuyến địa bàn.
Tiếp tục nâng cao hiệu quả hoạt động của các lực lượng bán chuyên trách, các tổ chức quần chúng, các mô hình, điển hình tiên tiến trong phòng chống tội phạm tại địa bàn cơ sở.
Hòa giải tốt các mâu thuẫn trong nhân dân, không làm phát sinh tội phạm, tiếp tục mở các đợt cao điểm tấn công, trấn áp tội phạm, giải quyết tốt những vấn đề bức xúc nổi lên.
Thực hiện đồng bộ các giải pháp nhằm nâng cao chất lượng công tác điều tra, xử lý tội phạm, nâng cao tỷ lệ giải quyết tố giác, tin báo về tội phạm và kiến nghị khởi tố.
Thực hiện tốt công tác quản lý nhà nước trên các lĩnh vực, nhất là quản lý cư trú, quản lý ngành nghề kinh doanh có điều kiện, quản lý người nước ngoài, quản lý vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Ngay sau khi Bộ trưởng Tô Lâm trình bày báo cáo về công tác phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật năm 2019.
Nhiều đại biểu đã đánh giá cao những nỗ lực và cố gắng của chính phủ nói chung và lực lượng công an nhân dân nói riêng trong công tác đảm bảo an ninh chính trị, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Tại phiên thảo luận, các đại biểu đều đánh giá cao các mặt công tác phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật.
Công an tại nhiều địa phương nói riêng cũng như lực lượng công an nhân dân trong cả nước đã chủ động triển khai nhiều đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Đồng thời làm tốt công tác đấu tranh phòng ngừa, ngăn chặn tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật. Đoạn của các loại tội phạm liên.
Quan tới cái tín dụng đen cho vay nặng lãi thì nó ngày càng tinh vi hơn để đối phó với cái sự phát hiện của các cái lực lượng chức năng.
Và riêng về cái lĩnh vực này ở trên địa bàn Tây Nguyên, phải nói rằng là trong năm, đặc biệt là công an Đắk Lắk.
thì phải nói rằng là trong năm hai nghìn mười chín
Thì công an tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện xử lý hàng chục các cái băng nhóm.
Rồi các cái tổ chức liên quan tới cái hoạt động tín dụng đen và cho vay nặng lãi.
Với sự cố gắng của anh em lực lượng công an.
Phải nói rằng trong những năm qua, mà đặc biệt là trong những năm gần đây.
Thì cũng ổn định được cái tình hình và người dân tin tưởng đem lại cuộc sống bình yên hơn.
Và đặc biệt là trong các cái vụ án.
Mà có cái tính chất rất lớn, ví dụ như vụ án phòng chống ma túy.
Thì anh em rất là chủ động và phá coi như được cái đường dây này.
Và cũng thu hồi một phối hợp với các tỉnh bạn thu hồi một cái khối lượng rất lớn.
Và cũng làm cho cái đời sống nhân dân là người ta yên tâm hơn.
Không thì con cháu người ta tham gia vào đây.
Ngoài những cái vụ án đó, ví dụ như là anh em nó phá cái đường dây mà.
Xăng dầu của Trịnh Sướng và có 6 tỉnh liên quan.
Mà trong đó Đắk Nông là trong những cái tỉnh là phá án sớm nhất và đem lại cái hiệu quả nhất.
Và đó là cái công lớn của cái lực lượng này.
Đồng thời trong những cái vấn đề an ninh trật tự, rồi hành chính, vấn đề giao thông.
Thì phải cũng được cái phát huy.
Anh em cũng chủ động và nắm rõ từng cái địa bàn, từng cái đối tượng.
Tôi theo dõi toàn bộ các cái báo cáo.
Của các cơ quan liên quan đến công tác tư pháp.
Thì có thể nói là cái điều rất là đáng mừng.
Đó là vấn đề đấu tranh phòng chống tội phạm của chúng ta.
Trong thời gian qua đã rất nhiều kết quả rất tích cực.
Đặc biệt là vấn đề phòng chống tội phạm trong lĩnh vực ma túy.
Lĩnh vực thứ hai là cái đấu tranh phòng chống tội phạm trong lĩnh vực tín dụng đen.
Và cái thứ ba là đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Ba cái việc này theo tôi thấy là có những kết quả hết sức đáng mừng.
Đáng phấn khởi và người dân cũng ghi nhận.
Bên cạnh đó, nhiều đại biểu cũng nhận định.
Bộ trưởng Tô Lâm đã thẳng thắn nhìn nhận những bất cập còn tồn tại.
Chỉ ra những nguyên nhân chính và đưa ra nhóm giải pháp.
Gồm 9 giải pháp đúng đắn và khả thi.
Tại phiên thảo luận hôm nay, nhiều ý kiến đại biểu tranh luận.
Và trách nhiệm của cơ quan quản lý nhà nước, chính quyền địa phương.
Liên quan đến vụ việc có người Việt Nam nằm trong danh sách 39.
Người tử vong tại Vương quốc Anh thời gian gần đây.
Bên hành lang kỳ họp, Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Cũng đã thông tin thêm xung quanh vụ việc này.
Tại phiên thảo luận, có ý kiến đại biểu cho rằng.
Từ vụ việc 39 người Việt tử vong tại Vương quốc Anh.
Cho thấy công tác quản lý người lao động của các bộ ngành và địa phương.
Còn lỏng lẻo, dẫn tới tình trạng nhiều người có thể đi lao động.
Ở nước ngoài mà không chịu sự quản lý của bất kỳ cơ quan nào.
Và đây tiềm ẩn yếu tố của tội phạm buôn người.
Theo tôi, cái vụ việc này nó xảy ra ở tại Anh.
Cho nên kết luận về tội danh gì?
Thì do nước Anh họ kết luận.
Còn ở pháp luật Việt Nam của chúng ta.
Thì hành vi này không phải là hành vi buôn người.
Mà hành vi này là hành vi tổ chức môi giới.
Cho người khác trốn đi nước ngoài hoặc ở lại nước ngoài trái phép.
Được quy định tại điều 349 của Bộ luật Hình sự.
Hiện nay Bộ Công an đã chỉ đạo Công an Nghệ An.
Tiến hành khởi tố vụ án và đến ngày hôm qua.
Báo cáo với Quốc hội, chúng tôi đã bắt giữ 8 đối tượng.
Có liên quan đến đường dây này.
Bên hành lang kỳ họp, Đại tướng Tô Lâm.
Cũng cho biết, Bộ Công an đã và đang chủ động.
Khẩn trương triển khai để xử lý vụ việc này.
Hiện nay Bộ Công an đã chỉ đạo khởi tố.
Số vụ án nó phát hiện, xử lý, bắt giữ.
Một số các đối tượng có liên quan.
Định được tình hình cuộc sống.
Của cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài.
Trong đó có ở Anh để có cái ổn định.
Hiện nay thì trước tình hình đó.
Thì cũng có thể cảnh sát một số các nước.
Truy quét.
Chúng tôi cũng có đề nghị với.
Các nước, chính phủ các nước.
Cũng tạo điều kiện ổn định cuộc sống.
Không để cho không có những cái xáo động.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị.
Các cơ quan báo chí trong nước và quốc tế.
Cần cẩn trọng hơn trong công tác đưa tin.
Phản ánh vụ việc, tránh gây hiểu lầm.
Làm phức tạp thêm tình hình.
Cái báo chí tuyên truyền.
Kể cả trong nước và quốc tế.
Đưa tin cho nó chính xác.
Đặc biệt là không được suy diễn.
Những thông tin cần thiết.
Có thể phối hợp với Bộ Công an, với các cơ quan để xác minh, trao đổi cái thông tin.
Chí cung cấp là rất quan trọng, nhưng mà không có đưa tin cái để làm phức tạp thêm cái tình hình.
Trong phần trao đổi bên lề phiên thảo luận.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng cho biết.
Hiện chính phủ cũng đã có phương án xử lý.
Trong đó ưu tiên trước mắt.
Là bằng những biện pháp nhanh nhất.
Đưa thi hài những người xấu số trở về nước.
Theo đúng luật pháp của Việt Nam, Vương quốc Anh.
Cũng như luật pháp quốc tế.